Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắc đã tuyên phạt Phạm Văn Tốt, 45 tuổi, giám đốc công ty Hướng nghiệp quốc tế.
Có trụ sở tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột 24 năm tù giam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2014 đến tháng 3 năm 2019, sau khi đăng ký thành lập công ty hướng nghiệp quốc tế.
Có trụ sở trên, Tốt không kinh doanh theo ngành nghề đăng ký mà lợi dụng danh nghĩa công ty để đi lừa đảo.
Tốt đã đưa ra thông tin gian dối là bản thân có thể xin được việc làm, xin vào biên chế trong các cơ quan nhà nước.
Xin đi học, xin chuyển công tác rồi nhận tiền của những người có nhu cầu việc làm.
Sau đó chiếm đoạt 7,2 tỷ đồng của 56 người trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Tốt tổng cộng 24 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.